Phát triển của các bệnh đường hô hấp như hen suyễn hoặc viêm phế quản. Các máy cảm biến độ ẩm nên được trang bị để đo và điều chỉnh độ ẩm của ngôi nhà.
nếu hệ thống thông gió hàng ngày không đủ để hạn chế điều này.
Điều quan trọng là phải thông gió cho ngôi nhà của bạn mỗi ngày từ 5 đến 10 phút vào buổi sáng và buổi tối.
Trên thực tế, nhà ở chứa nhiều nguồn khói gây dị ứng cần được loại bỏ thông qua hệ thống thông gió thường xuyên.
Thứ ba, ngừng hút thuốc, tránh hút thuốc thụ động.
Ngừng hút thuốc là quy tắc số 1.
Khói thuốc lá được tạo thành từ gần 4.000 chất độc hại đối với phổi.
Chẳng hạn như hắc ín, kim loại nặng và carbon monoxide.
Tất cả các yếu tố này kết tụ lại với nhau trong các cơ quan hô hấp.
Gây ra chứng viêm và cuối cùng gây ra đột biến dẫn đến bệnh ung thư.
Hít phải khói thuốc lá từ người khác rất có hại, đặc biệt đối với trẻ em và thai nhi.
Trẻ sau này có thể chậm phát triển, mắc bệnh về đường hô hấp và lên cơn hen suyễn.
Sự phơi nhiễm này cũng có khả năng gây ung thư phổi và tai biến mạch vành cho bất kỳ người hút thuốc lá thụ động nào.
Thứ tư, cảnh giác về chất lượng ô nhiễm không khí.
Trong thời điểm ô nhiễm nặng, tốt hơn hết bạn nên hạn chế đi ra ngoài và hoãn các buổi tập thể thao ngoài trời lại.
Các hạt mịn lơ lửng trong không khí chứa các chất có khả.
Năng gây ung thư. Có thể hạn chế việc hít phải chất này bằng cách tránh ra ngoài.
Thứ năm, luyện tập thể thao.
Thể thao là một cách tuyệt vời để duy trì sức khỏe của phổi vì nó cải thiện hơi thở và tình trạng thể chất chung.
Các hoạt động tăng sức bền, chẳng hạn như đi xe đạp và đi bộ, được khuyến khích đặc biệt để duy trì sức khỏe cho phổi.
Thứ sáu, hạn chế uống rượu, ưu tiên một số loại thực phẩm.
Uống quá nhiều rượu làm giảm nồng độ oxit nitric, chất đóng vai trò cơ bản trong hệ thống miễn dịch.
Nếu cơ thể không có đủ chất này, người uống rượu bia sẽ dễ bị nhiễm trùng đường hô hấp hơn.
Chế độ ăn nhiều rau và trái cây giúp giảm nguy cơ phát triển ung thư, đặc biệt là ung thư phổi.
Để ngăn ngừa ung thư nên ăn cà rốt sống, táo và các loại cây họ cải như bắp cải.
Thứ bảy, không sử dụng nước hoa tổng hợp trong nhà, khuyến khích sử dụng các sản phẩm gia dụng hữu cơ.
Hương thắp, nến thơm mang lại cảm giác tươi mát và mùi thơm cho ngôi nhà.
Tuy nhiên, các mùi hương tổng hợp của các loại chất liệu này lại có chứa các chất độc hại cho phổi.
Đồng thời có các yếu tố gây dị ứng và kích ứng.
Chúng bao gồm các chất gây rối loạn nội tiết và các hợp chất có vai trò trong sự phát triển của ung thư.

Các sản phẩm gia dụng công nghiệp bao gồm các yếu tố gây kích ứng đường hô hấp.
Khi đó cần phải thay thế chúng bằng các sản phẩm gia dụng hữu cơ hoặc tự chế, ít gây hại hơn nhiều.
Đối với những bệnh nhân mắc covid mười chín kéo dài.
Các nhà khoa học vừa xác định được những bất thường trong phổi của họ.
Có thể được coi là giải thích tiềm năng cho việc tại sao một số người lại gặp hiện tượng khó thở rất lâu sau lần nhiễm trùng đầu tiên.
Những phát hiện này từ một nghiên cứu thí điểm với 36 bệnh nhân cho thấy.
Có khả năng COVID-19 có thể gây ra tổn thương vi thể cho phổi mà không được phát hiện bằng các xét nghiệm thông thường.
Khó thở là một triệu chứng ở phần lớn bệnh nhân gặp chứng COVID-19 kéo dài.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ liệu tình trạng này có liên quan đến các yếu tố khác như thay đổi kiểu thở, mệt mỏi hay nguyên nhân nào cơ bản hơn hay không.
Nghiên cứu mới nhất tuyển 400 người tham gia đã sử dụng kỹ thuật chụp ảnh MRI chuyên biệt.
Trong đó bệnh nhân hít khí xenon.
Khi nằm trong máy quét.
Khi có thể được theo dõi khi nó di chuyển từ phổi vào máu.
Cho biết phổi đang hoạt động như thế nào.
Điều này trái ngược với chụp CT chỉ cho thấy cấu trúc của phổi.
Thí điểm đã so sánh ba nhóm.
Nhóm thứ nhất, bệnh nhân được chẩn đoán mắc chứng COVID kéo dài, có chụp CT bình thường.
Nhóm thứ hai, những người đã nhập viện khi bị COVID-19 hơn 3 tháng trước đó và không trải qua chứng covid.

Kết quả của nghiên cứu ban đầu cho thấy có sự truyền khí bị suy giảm đáng kể.
Từ phổi đến máu ở những bệnh nhân bị chứng covid kéo dài.
Ngay cả khi các xét nghiệm khác bình thường.
Những bất thường tương tự cũng được phát hiện ở những bệnh nhân COVID-19 đã nhập viện vì trở bệnh nặng hơn.
Giáo sư Fergus Gleason, bác sĩ X quang tại Bệnh viện Đại học Oxford nước Anh.
Điều tra viên chính của nghiên cứu cho biết.
Những bệnh nhân này chưa bao giờ nhập viện và không bị bệnh nặng cấp tính khi họ bị nhiễm trùng COVID-19.
Tiến sĩ Emily Fraser, chuyên gia tư vấn tại các bệnh viện Đại học Oxford nước Anh.
và là đồng tác giả của nghiên cứu trên nói rằng.
Những phát hiện trên là bằng chứng đầu tiên cho thấy tình trạng sức khỏe của phổi có thể bị suy giảm do COVID-19.
Theo tiến sĩ Fraser, đây là nghiên cứu đầu tiên chứng minh những bất thường về phổi.
Ở những người bị COVID-19 kéo dài gặp tình trạng khó thở.
Nó cho thấy virus đang gây ra một số loại bất thường dai dẳng trong cấu trúc vi mô của phổi hoặc trong hệ mạch phổi.
Cũng theo tiến sĩ này, những phát hiện trên không làm suy yếu mức độ liên quan của các chương trình phục hồi chức năng.
Chẳng hạn như luyện thở lại cho những người bị dối loạn nhịp thở.
Các chiến lược phục hồi chức năng thực sự hữu ích.
Và mọi người không nên nghĩ rằng tôi đã bị tổn thương phổi và vì vậy chẳng ích gì cả.
Tiến sĩ Fraser khẳng định cần phải thêm những nghiên cứu làm rõ ý nghĩa lâm sàng của phát hiện trên.
Bao gồm cả cách các bất thường liên quan đến chứng khó thở.
Trong khi đó, tiến sĩ Louis Siegfried.
Một chuyên gia sức khỏe cộng đồng tại Đại học Oxford.
Người không tham gia vào nghiên cứu cho biết.
Phát hiện trên nhấn mạnh sự cần thiết của việc chẩn đoán toàn diện những người có các triệu chứng COVID-19 liên tục.
Tiến sĩ Siegfried nhận xét những phát hiện ban đầu này thực sự thú vị.
Và phù hợp với các dữ liệu mới nổi khác về sự thiếu hụt máu phổi.
Sau nhiễm trùng SARS-CoV-2 ở người lớn cũng như thanh thiếu niên.
Claire Steves, một giảng viên cao cấp về lâm sàng tại King's College London, nước Anh.
Không tham gia nghiên cứu trên.
Nhận định rằng.
Phát hiện trên sẽ thu hút sự quan tâm đáng kể đối với những ai sống chung với chứng khó thở lâu dài sau COVID.
Bà cho rằng.
Phát hiện trên cho thấy hiệu quả của phổi trong việc thực hiện những gì nó phải làm.
Trao đổi carbon dioxide và oxy có thể bị tổn hại.
Ngay cả khi cấu trúc của phổi vẫn bình thường.
Tuy nhiên, bà Steve cho rằng.
Vẫn thực sự cần phải chờ nghiên cứu hoàn thành.
Để biết liệu những phát hiện ban đầu này có mạnh mẽ hay không.
Và nếu có, chúng giải thích được bao nhiêu?
Và các phân nhánh là gì?
Về các phương pháp điều trị.